Thưa quý vị khán giả, thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của chính phủ.
Hiện nay tại các chợ truyền thống trên địa bàn thành phố Hà Nội vẫn được hoạt động nhằm đảm bảo cung ứng lương thực thực phẩm cho người dân.
Tuy nhiên phải đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh hiện nay.
Nhiều tiểu thương cũng đã có ý thức tự bảo vệ mình và người tiêu dùng bằng nhiều biện pháp khác nhau.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng về một cách làm hay tại chợ Bách Khoa, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Tự bỏ một khoản chi phí nhỏ, chị Chu Thị Hường, tiểu thương chợ Bách Khoa đã trang bị cho quầy hàng thịt của mình một tấm chắn phòng chống dịch như thế này.
Vừa bảo vệ sức khỏe cho chính mình, vừa an toàn cho khách đến mua.
Hàng ngày tấm chắn lại được vệ sinh sạch sẽ để đảm bảo khử khuẩn.
Cái miếng này chỉ 100.000 thôi, và cái này làm khoảng hết 200 là 300.
Mà yên tâm mình bán hàng mình không sợ. Chị bán hàng thì cảm thấy yên tâm hơn.
Khách người ta đứng này, ví dụ người ta nói mình ở bên ngoài, ở bên trong bên ngoài nó không gì.
Mong cho là đảm bảo an toàn cho tất cả mọi người, sức khỏe của mình là chính và mọi người đi chợ, tất cả mọi người mình giữ cho chung.
Ngay sau khi có công điện 16 của thành phố Hà Nội về việc triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch covid mười chín.
Tại chợ Bách Khoa, tất cả các tiểu thương đều đã chủ động tự lắp những tấm chắn bằng ni lông quanh khu vực bán hàng, đảm bảo khoảng cách giữa người bán và người mua.
Việc này nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình của người dân trên địa bàn.
Các tiểu thương, người bán hàng đây là đều có khẩu trang cẩn thận.
Thì người ta rất là có cái suy nghĩ là phải thận trọng và phải đề phòng tất cả mọi người và có tinh thần là nhắc nhở người dân đi chợ.
Thì lại an tâm được cái là mình cũng chỉ giao, mình không sợ về giọt bắn với các thứ.
Mình sẽ là đi qua cái ô như này.
Thì em thấy rất là ok.
Rất là yên tâm với những cái tấm kính chắn như này.
Bởi vì nó hạn chế cái việc mà mình nói chung là tránh giọt bắn.
Thưa quý vị khán giả, với những tấm chắn như thế này thì việc giao dịch giữa người mua và người bán chỉ diễn ra ở những khe rất hẹp như thế này.
Như vậy thì nguy cơ lây lan dịch bệnh đã được hạn chế rất nhiều.
Hiện nay, do các chợ cóc, chợ tạm đã dừng hoạt động nên lượng người tập trung về mua sắm tại các chợ truyền thống cũng đông hơn.
Để đảm bảo các yêu cầu giãn cách, tại chợ Bách Khoa, các hệ thống rào chắn trong đường đi của khuôn viên chợ đã được dựng lên.
Người dân chỉ được phép đi bộ vào chợ để tránh tập trung đông người.
Việc đo thân nhiệt, yêu cầu đeo khẩu trang cũng được thực hiện nghiêm.
Đối với các chợ góc, các chợ không được phép hoạt động có các vi phạm về trật tự đô thị.
Lực lượng công an phường đã tổ chức kiên quyết xử lý, không để hình thành các điểm kinh doanh trái phép ở trên địa bàn.
Đối với khu vực chợ Bách Khoa là địa điểm chợ dân.
Sinh, chúng tôi đã tham mưu cho Ủy ban dân phường, ban quản lý chợ để tiến hành các biện pháp đảm bảo giãn cách, khoảng cách.
Và kiểm soát số lượng người ra vào chợ để đảm bảo phòng ngừa công tác phòng chống dịch được thực hiện một cách tốt nhất.
Đảm bảo nguồn cung ứng lương thực cho người dân, không những ở địa bàn phường mà các phường bạn nữa.
Một số cái chợ cóc các thứ đều nghỉ, người dân cũng đã đổ về đây cũng tương đối nhiều.
Chính vì vậy chúng tôi cũng.
Căng sức để thực hiện cho nó đảm bảo được cái, đặc biệt là cái giãn cách và cũng như đảm bảo được cái giãn cách và cái phòng dịch bệnh. Sau.
Ba ngày thực hiện giãn cách xã hội, các chợ truyền thống trên địa bàn thành phố Hà Nội vẫn hoạt động bình thường, hàng hóa dồi dào.
Với công tác vận động của lực lượng chức năng, người dân đã chủ động các biện pháp phòng chống dịch.
Đây cũng là cách làm hay cần được triển khai rộng rãi để cùng chung sống an toàn với dịch bệnh.